Sáng nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ban hành kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 8.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đề nghị truy tố nhiều người khác gồm Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, con trai ông Dũng.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bị can Đỗ Anh Dũng và một số thuộc cấp đã sử dụng pháp nhân của ba công ty con.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật với tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức mua phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con, sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân.
Thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư, chiếm đoạt số tiền khoảng 8.000 tỷ đồng.